Những ngày qua, tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng đã có diễn biến bật tăng trên cả thị trường ngân hàng và thị trường tự do.
Theo các chuyên gia, giá đô la Mỹ tăng nhanh do các nhà đầu tư mua vào đồng bạc xanh sau một thời gian ngắn tạm dừng.
Tính từ đầu năm, tỷ giá đồng đô la Mỹ trên Việt Nam đồng tại ngân hàng đã bật tăng mạnh và chỉ còn cách đỉnh lịch sử khoảng.
0,5%. Giá đô la Mỹ tự do cũng đã vượt mốc 25.000 đồng một đô la Mỹ và hiện đang được giao dịch ở mức cao kỷ lục.
Cụ thể, tỷ giá trung tâm đã được Ngân hàng Nhà nước điều chỉnh tăng thêm 0,7% trong tháng 1 năm 2024.
Lên mức 24.036 đồng đổi 1 đô la Mỹ vào cuối tuần qua.
Tỷ giá trên thị trường liên ngân hàng cũng tăng 1,4% so với cuối năm 2023.
Lên 24.611 đồng đổi 1 đô la Mỹ, mức cao nhất kể từ cuối tháng 11 năm.
2022. Giới phân tích cho rằng tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng những ngày qua có xu hướng tăng.
Do đồng đô la Mỹ thế giới có xu hướng phục hồi.
Giá đô la Mỹ tăng nhanh khi các nhà đầu tư đổ xô vào mua đồng bạc xanh.
Sau một thời gian ngắn tạm dừng.
Các chuyên gia cho rằng biến động của tỷ giá tại Việt Nam hiện nay không quá lớn.
Và cũng sẽ không có khả năng xảy ra đột biến trong cả năm.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2024, tỷ giá hối đoái sẽ sớm bình ổn trở lại. Năm 2024, hơn.
Hơn 122.000 tỷ đồng trái phiếu bất động sản sẽ đáo hạn, tăng hơn 23% so với năm trước.
Số liệu vừa được chứng khoán VN Direct công bố cho thấy tổng giá trị trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Đáo hạn năm 2024 khoảng 207.
Tỷ đồng, trong đó nhóm bất động sản chiếm tới 59,3% tổng giá trị đáo hạn.
Theo sau là tài chính ngân hàng với 29,2%.
So với năm 2023, giá trị đáo hạn của nhóm bất động sản tăng 23.
Còn nhóm tài chính ngân hàng tăng tới.
69%. Trong bối cảnh thị trường còn trầm lắng, việc tháo gỡ pháp lý cho các dự án chậm so với kỳ vọng.
Khó khăn đối với hoạt động kinh doanh doanh nghiệp bất động sản vẫn tiếp diễn trong năm nay.
Áp lực dòng tiền và vấn đề trái phiếu đáo hạn sẽ là thách thức lớn.
Do vốn FDI vào lĩnh vực bất động sản đang tiếp tục tăng.
Trong đó đóng góp không nhỏ từ các thương vụ mua bán sáp nhập.
Theo báo cáo của KPMG, tính đến đầu quý 4 năm 2023,
Bất động sản là lĩnh vực đứng thứ hai về quy mô M&A.
Chiếm khoảng 23% trong tổng số 4,4 tỷ đô la Mỹ giao dịch toàn thị trường.
Giá trị bình quân các thương vụ đạt mức kỷ lục trong 5 năm trở lại đây.
gấp ba trăm linh so với năm hai nghìn hai mươi hai
công ty guzman wakefield dự báo sẽ có một lượng vốn
ngân hàng tăng hơn trong năm hai nghìn hai mươi hai
Báo sẽ có một lượng vốn lớn đến từ các nhà đầu tư nước ngoài.
dự kiến hoàn tất và đổ vào thị trường bất động sản việt nam giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Các nhà đầu tư gốc Á từ Singapore, Malaysia sẽ tiếp tục đổ vốn vào thị trường.
Nhận định về xu hướng thị trường, các chuyên gia cho rằng phân khúc nhà ở.
Vẫn là lựa chọn hấp dẫn của nhà đầu tư nội và ngoại bởi tỷ suất sinh lời hấp dẫn.
Bên cạnh đó, dòng vốn cũng có xu hướng dịch chuyển và gia tăng.
Ở phân khúc bất động sản công nghiệp, khách sạn, văn phòng và bán lẻ.
Đáng chú ý, phân khúc bất động sản công nghiệp và hậu cần.
Trở nên vượt trội hơn hầu hết các loại tài sản khác nhờ vào sự phát triển.
Của ngành sản xuất và xuất khẩu, thương mại điện tử, vận tải và kho bãi.
Theo số liệu từ Cổng Thông tin Quốc gia về đăng ký doanh nghiệp.
Tháng 1 năm 2024 có số doanh nghiệp thành lập mới tăng đến gần 25% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo số liệu từ Cổng Thông tin Quốc gia về đăng ký doanh nghiệp.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư tháng 1 năm 2024.
Số doanh nghiệp gia nhập và tái gia nhập thị trường đạt 27.335 doanh nghiệp.
Tăng 5,5% so với cùng kỳ năm 2023.
Trong đó, số doanh nghiệp thành lập mới trong tháng 1 năm 2024 là 13.536 doanh nghiệp.
Tăng 24,8% so với cùng kỳ năm 2023.
Như vậy, mỗi ngày có hơn 450 doanh nghiệp thành lập mới.
đây cũng là tháng một có doanh nghiệp gia nhập thị trường cao nhất giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Bên cạnh đó, trong tháng 1 năm 2024 còn có 13.799 doanh nghiệp.
Quay trở lại hoạt động.
Cũng theo Cổng Thông tin Quốc gia về đăng ký doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp đã đăng ký bổ sung vào nền kinh tế tổng số vốn 370.000 tỷ đồng.
trong tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn
Trong tháng 1 năm 2024, tổng số vốn đăng ký bổ sung vào nền kinh tế là 370.101 tỷ đồng.
Giảm 2,1% so với cùng kỳ năm 2023.
Trong đó, số vốn đăng ký của doanh nghiệp thành lập mới là 151.451 tỷ đồng.
Tăng 52,8% so với cùng kỳ năm 2023.
Bên cạnh đó có 4.380 doanh nghiệp đang hoạt động, đăng ký tăng vốn trong tháng 1 năm 2024.
hai mươi bốn, giảm 3,5% so với cùng kỳ năm 2023.
Số vốn đăng ký tăng thêm của các doanh nghiệp đang hoạt động đạt 218.650 tỷ đồng.
Giảm 21,6% so với cùng kỳ năm 2023.
Vốn đăng ký bình quân trên một doanh nghiệp trong tháng 1 năm 2024 đạt 11,2 tỷ đồng.
Tăng 22,4% so với cùng kỳ năm 2023.
Ghi nhận biến động giá trên bất động sản.com.vn.
Cho thấy đầu năm 2024, một loạt dự án nhà ở xã hội ở Hà Nội.
Thiết lập mặt bằng giá mới so với 2 tháng cuối năm 2023.
Theo bất động sản.com.vn, số lượng nhà ở xã hội chào bán trên thị trường chuyển nhượng rất ít.
Người mua hầu như không có nhiều lựa chọn về giá.
Trên thị trường, hầu hết các căn hộ thuộc các dự án nhà ở xã hội đều tăng mạnh so với giá khi mở bán.
Giá giao dịch phổ biến trong khoảng từ 33 đến 36 triệu đồng một mét vuông.
Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho biết nguồn cung phân khúc nhà ở bình dân liên tục sụt giảm mạnh.
Là nguyên nhân khiến giá căn hộ thuộc phân khúc này không ngừng leo thang.
Hiện tỷ trọng nguồn cung căn hộ thuộc phân khúc bình dân dưới 25 triệu đồng một mét vuông.
Trên tổng nguồn cung nhà ở liên tục tụt giảm từ mức 30% vào năm 2019, còn 7% vào năm 2022 và 6% vào năm.
2023. Sản phẩm chính của thị trường là nhà ở trung cấp và cao cấp.
Trong khi đó, nhu cầu mua nhà ở thực tập trung ở phân khúc bình dân và luôn dẫn đầu trong cơ cấu nhu cầu nhà ở với tỷ trọng 80%.
Trải qua một năm, tình hình kinh tế nói chung và thị trường bất động sản nói riêng đối diện nhiều thử thách.
Với nhiều người dân, thuê nhà trở thành phương án bắt buộc chứ không còn là lựa chọn.
Theo giới tư vấn bất động sản, năm 2023, xu hướng và tâm lý phổ biến của người tiêu dùng là ưu tiên sự linh hoạt.
Chiếm tỷ trọng lớn nhất 38%, không muốn mua nhà vì giá chưa hợp lý chiếm 29%.
Và không đủ tiền mua nhà chiếm 26%.
Tuy nhiên, dự báo sang nửa đầu năm 2024, không đủ tiền mua nhà đã trở thành lý do hàng đầu.
Khiến người dân lựa chọn thuê nhà chiếm 33%.
Động lực thuê nhà vì ưu tiên sự linh hoạt đã giảm tỷ trọng xuống chỉ còn.
27%. Trong đó, chung cư là loại hình bất động sản được người thuê quan tâm nhiều nhất 43%.
Để khắc phục khó khăn tài chính, người thuê chủ động tìm bất động sản có diện tích nhỏ hơn.
Hoặc nằm ở vị trí xa trung tâm hơn.
bộ công thương vừa văn hành thông tin
Thông tư số 37 quy định hạn ngạch thuế quan nhập khẩu mặt hàng muối, trứng gia cầm năm 2024.
Thông tư quy định lượng hạn ngạch thuế quan nhập khẩu mặt hàng trứng gia cầm thương phẩm năm 2024 là 68.670 tá.
Hạn ngạch mặt hàng muối là 88.000 tấn.
Hạn ngạch thuế quan nhập khẩu mặt hàng muối được phân giao cho thương nhân trực tiếp sử dụng.
Làm nguyên liệu sản xuất thuốc, sản phẩm y tế và làm nguyên liệu sản xuất hóa chất.
Hạn ngạch thuế quan nhập khẩu mặt hàng trứng gia cầm được phân giao cho thương nhân có nhu cầu nhập khẩu. Thông tư có hiệu lực.
Tháng 2 năm 2024 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2024.